Sáng nay ngày 4 tháng 2, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong.
Đã cùng chủ trì cuộc gặp gỡ thiếu nhi Xuân Đinh Dậu năm hai nghìn mười chín.
Gần 160 thiếu nhi tham dự cuộc gặp là các tấm gương cháu ngoan Bác Hồ, con em công nhân, nông dân.
Con em bộ đội biên phòng, hải quân đang công tác vùng biên giới hải đảo, các gương mặt tài năng trẻ.
Đội viên, học sinh có thành tích học tập, sáng tạo tiêu biểu, thiếu nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong khẳng định.
Tin tưởng vào các chủ nhân tương lai của thành phố và đất nước.
Với tinh thần gặp gỡ, lắng nghe và hành động, lãnh đạo thành phố sẽ đề ra những giải pháp cụ thể.
Thiết thực nhằm chung tay chăm lo, tạo điều kiện tốt nhất để các em thiếu nhi có điều kiện học tập, vui chơi được tốt hơn.